Dùng xà beng giết chủ vườn cà phê rồi cướp tài sản, Đặng Văn Luyến tỏ ra đau xót trước cái chết của nạn nhân để tránh bị nghi ngờ.
Song đối tượng đã bị lực lượng điều tra công an huyện Bảo Lâm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng lật tẩy.
Nhiều năm nay, ông Bùi Văn Thăng, 62 tuổi, thường ở lại căn chòi nhỏ ven hồ Đắc Long Thượng, xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm để trông coi vườn cà phê của gia đình.
Sáng ngày 8 tháng 1, trưởng thôn không thấy ông đến nơi tập trung tiêm vaccine COVID-19 như đã đăng ký.
Đến tìm hiểu thì phát hiện thi thể chủ vườn cà phê với nhiều vết thương nằm khuất trong bụi cây ven hồ.
Nên là đến cái giờ chích ấy, thì một số người người ta gọi điện cho anh là không được.
Gọi điện anh rủ anh đi chích cùng.
Thì không được thì anh em mới bảo là đi vào tìm.
Đi vào ngó anh xem anh Cường đâu, bảo anh đi chích.
Về vô trong đây thì không thấy anh đâu, thì thấy xe của anh vẫn còn ở đây.
Thì người ta nghĩ là chắc là anh lại rong rong vườn.
Người ta đi tìm trên vườn không thấy.
Thì người ta mới quay về đây tìm thì người ta phát hiện được anh đã nằm chết ở dưới đây rồi.
Khám nghiệm hiện trường, công an Lâm Đồng phát hiện có dấu hiệu bị lục lọi.
Nên nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nhiều người có tiền án tiền sự trên địa bàn bị đưa vào diện tình nghi.
Các mối quan hệ của nạn nhân cũng được giả soát.
Đây là một cái vùng nông thôn nó hơi xa cái khu dân cư.
Ông Cường thì ông ở đây sinh sống chỉ có một mình.
Một cái căn chòi ở tạm bợ thôi.
Thì rất ít người nói chung là ở đây qua lại.
Nên là cái thông tin và vụ việc ban đầu thì chúng tôi cũng có rất ít những cái nhân chứng người biết việc để cung cấp cho cơ quan điều tra.
Thứ hai nữa là ở đây thì là chỗ ông Cường này cũng không có cái mối quan hệ gì là phức tạp.
Mà chủ yếu là quanh ở cái hàng xóm, lối xóm này thì ông này cũng chỉ ở đây một mình thôi, không có vợ con gì cả.
Nên là cái thông tin về nạn nhân là cũng rất là ít.
Kết quả khám nghiệm cho thấy.
Nạn nhân bị tấn công với một lực rất mạnh từ phía sau đầu, vai, gáy, gây xuất huyết tụ máu não, dẫn đến tử vong.
Từ hàng chục người thuộc diện nghi vấn, cơ quan công an đã mời Đặng Văn Luyến, quê Kiên Giang lên làm việc.
Luyến khai biết ông Thăng mới bán cà phê có tiền nên sang hỏi mượn.
Nhưng khi gặp mặt, hắn nảy sinh ý định giết ông để cướp tài sản.
Nhân lúc nạn nhân không để ý, từ phía sau hắn lấy xả beng đánh liên tiếp nhiều cái vào phần trọng yếu.
Luyến giấu thi thể ông Thăng vào bụi cây, vứt hung khí xuống hồ, rồi quay lại tròi, lục lấy tiền và điện thoại của nạn nhân.
Hiện Luyến đã bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hai tội danh giết người và cướp tài sản.